Thưa quý vị, có nghề nghiệp ổn định nhưng vì lòng tham nổi lên mà đối tượng Huỳnh Công Hữu, 17 tuổi, quê tại huyện Ba Tơ, tỉnh Quảng Ngãi.
Đã cướp giật lấy một điện thoại của một thanh niên ở phường Hòa Khánh Nam, quận Liên Chiểu.
Với hành vi trên, Huỳnh Công Hữu đã bị đội cảnh sát hình sự công an quận Liên Chiểu, thành phố Đà Nẵng.
Truy xét khẩn cấp và bắt giữ khi đang lẩn trốn tại quê nhà và di lý về thành phố Đà Nẵng để phục vụ cho công tác điều tra.
Cụ thể, ngày 16 tháng 8, một bị hại trú tại phường Hòa Khánh Nam, quận Liên Chiểu.
Có gặp gỡ một thanh niên quen biết trên mạng xã hội để mục đích trao đổi, giao lưu điện thoại iPhone.
Trong lúc bị hại không để ý, nam thanh niên trên đã lên xe bỏ trốn cùng chiếc điện thoại mượn xem trước đó của bị hại.
Nhận được tin báo, công an quận Liên Chiểu đã tập trung lực lượng truy xét và xác định được Huỳnh Công Hữu.
Chính là thủ phạm gây nên vụ cướp giật trên. Hữu đã bị giữ khi đang lẩn trốn tại huyện Ba Tơ, tỉnh Quảng Ngãi.